Dịch COVID-19 đã gây ảnh hưởng thiệt hại toàn diện tới ngành du lịch, đòi hỏi toàn ngành phải có biện pháp ứng phó kịp thời.
Phải đánh giá tư duy lại cách làm du lịch trong bối cảnh dịch còn diễn biến phức tạp trên thế giới.
Cần xây dựng kế hoạch phát triển du lịch, chuyển hướng tập trung phát triển du lịch nội địa một cách an toàn, bền vững, thích ứng với bối cảnh và xu hướng mới.
Dự báo đến hết năm 2020, khách du lịch quốc tế đến Việt Nam giảm trên 80%.
Khách du lịch nội địa ước giảm khoảng 50% so với năm 2019.
Thiệt hại từ dịch COVID-19 đối với ngành du lịch nước ta ước tính đến 23 tỷ đô la Mỹ trong năm 2020.
Đến nay, khoảng 95% doanh nghiệp lữ hành quốc tế đã ngừng hoạt động.
Do vậy, ngành du lịch cần tập trung quyết tâm thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch hiệu quả, vừa phát triển du lịch.
Những cam kết của cộng đồng doanh nghiệp, của chính quyền các địa phương trong thực hiện trách nhiệm quản lý nhà nước.
Trong vấn đề quảng bá, tuyên truyền, kích cầu thực hiện du lịch trong từng giai đoạn.
Trong vấn đề làm mới các sản phẩm thì đấy chính là cái hướng mà chúng tôi tạm gọi là.
Nạp những năng lượng tích cực nhất trong điều kiện Covid để chúng ta có một sức bật mới.
Sau khi chúng ta mở lại thị trường quốc tế.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 trên thế giới vẫn có những diễn biến phức tạp.
Vì vậy, vấn đề an toàn du lịch phải được đặt lên trên hết nhằm giảm hạn chế rủi ro.
Tránh đứt gãy các hoạt động xã hội, nhất là vận chuyển du lịch. Giải pháp giúp ngành du.
Lịch vượt qua những khủng hoảng ập đến bất ngờ chính là sự linh hoạt, linh hoạt trong tư duy về sản phẩm, linh hoạt trong cách ứng xử với khách hàng và linh hoạt đề ra các chính sách ưu đãi. Khi có dịch diễn ra thì chúng tôi đã đưa ra các chính sách hỗ trợ khách đổi tuần. Tại resort cũng có các chính sách khuyến khích sử dụng dịch vụ ăn uống tại phòng, đảm bảo giãn cách xã hội. Nếu có một số tiện ích đóng cửa theo yêu cầu của địa phương, chúng tôi cũng cân nhắc đưa ra thêm chương trình ưu đãi hợp lý cho các tiện ích còn lại để đảm bảo lợi ích cho khách hàng. Cùng nắm tay nhau để cùng hành động, đó là khẩu hiệu mà ngành du lịch Việt Nam sẽ hướng tới.
Để đề ra những biện pháp và giải pháp khả thi, hiệu quả nhằm khắc phục hậu quả của COVID-19.
Ứng phó kịp thời với mọi tình huống có thể xảy.